Để chuẩn bị cho đại hội lần thứ 13 của Đảng, Hội nghị Trung ương lần thứ 8 khóa 12 đã quyết định thành lập 5 tiểu ban, trong đó có tiểu ban văn kiện.
Tiểu ban văn kiện có nhiệm vụ chuẩn bị báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011, báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng.
Tiểu ban văn kiện gồm 56 đồng chí do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng tiểu ban.
Bộ phận thường trực của tiểu ban gồm 10 đồng chí.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thường trực Tiểu ban Văn kiện đã tiến hành họp phiên thứ nhất.
Tại cuộc họp, các đại biểu đều thống nhất khẳng định Đại hội 13 của Đảng sẽ là sự kiện chính trị rất quan trọng.
Một dấu mốc trên con đường phát triển đất nước của dân tộc ta, có ý nghĩa định hướng tương lai.
Khích lệ cổ vũ động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, phấn đấu đến năm 2030 trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Đến năm 2045 trở thành nước công nghiệp theo định hướng xã hội chủ nghĩa, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Vì vậy, việc chuẩn bị các văn kiện cho đại hội phải được tiến hành một cách khoa học, nghiêm túc.
Phải bảo đảm thật sự có chất lượng, phản ánh đầy đủ thực tiễn của đất nước.
Đặc biệt là báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm có ý nghĩa hết sức quan trọng để bảo đảm sự thành công của đại hội.
Để bảo đảm chất lượng công việc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị các đồng chí trong tiểu ban.
thường trực tiểu ban, các đồng chí trong tổ biên tập, thường trực tổ biên tập.
Cần quán triệt sâu sắc và thống nhất một số vấn đề về phương châm, phương pháp tư tưởng và cách làm.
Nắm vững và xử lý tốt mối quan hệ giữa kiên định và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới, kiên định sự lãnh đạo của Đảng.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đề nghị các đồng chí trong tiểu ban
kiên định sâu sắc và thống nhất một số vấn đề về phương châm phương pháp tư tưởng và thống nhất một số vấn đề về kiên định sâu sắc và chủ nghĩa xã hội
tư tưởng hồ chí minh kiên định sâu sắc và thống nhất một số vấn đề về kiên định sâu sắc và chủ nghĩa xã hội